Rèn luyện thể dục thể thao cho các em học sinh luôn là vấn đề được ngành giáo dục quan tâm.
Và trong đó thì môn võ cổ truyền vừa giúp các em nâng cao sức khỏe, vừa góp phần rèn luyện ý chí, kỷ luật và lối sống lành mạnh cho các em.
Và trong sáng nay thì nhiều võ sinh nhỏ tuổi đã có mặt tại trường Trung học phổ thông Trần Phú, Hoàn Kiếm, Hà Nội để tham gia cuộc thi lên đài.
Suốt 33 năm qua, duy trì phát triển phong trào võ thuật trong các trường học là mục tiêu của võ đường Thanh Phong.
Tận mắt chứng kiến cuộc thi lên đai, kiểm tra đánh giá chất lượng tập luyện của các võ sinh, đã không ít các bậc phụ huynh đã phải trầm trồ thán phục về sự truyền thụ của các thầy.
Bởi ngoài luyện quyền cước, đấu đối kháng, các em còn được tập các kỹ năng về luyện công, công phá tùy theo lứa tuổi và từng cấp độ.
Nhìn các bài biểu diễn đẹp mắt, động tác dứt khoát khéo léo của thầy và trò võ đường Thanh Phong đã cho thấy tính kỷ luật, sự nghiêm túc trong tập luyện của đội ngũ huấn luyện viên, võ sư đối với các em nhỏ.
Với những cái tôn chỉ của võ đường, rồi với những cái kỷ luật, rồi là cách rèn luyện của võ đường, của các võ sư hàng ngày kèm cặp các cháu, tôi thấy rằng là qua cái thực tế các con tôi học tập và rèn luyện tại võ đường thì tôi thấy có cái tốt là sức khỏe ngày càng tăng cường.
Trở thành những người con ngoan của gia đình.
Và là những học sinh học rất là giỏi.
Em bắt đầu theo tập võ từ nhỏ và tính đến nay thì cũng khoảng được 5 đến 6 năm.
Và võ thuật thì đã mang lại cho em rất là nhiều điều, và trong đó thì bản thân em có thể tự vệ trước những tình huống có thể xảy ra, bất ngờ xảy ra trong cuộc sống.
Và cái thể lực và thể chất của em cũng tăng lên rõ rệt.
Với phương châm phát triển thể dục thể thao học đường, võ đường Thanh Phong đã tạo được môi trường sinh hoạt lành mạnh.
Nâng cao đời sống thể chất và.
Tinh thần cho học sinh, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện trong nhiều trường học của thủ đô.
Từ mầm non đến khối đại học là chúng tôi rèn luyện với phương châm là khỏe để học tập tốt, khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Làm sao tránh xa cái tệ nạn xã hội, gìn giữ những bản sắc dân tộc của cha ông để lại, rèn luyện ý chí, bản lĩnh, tinh thần tự hào dân tộc.
Ba năm xây dựng và phát triển, Võ đường Thanh Phong đã có nhiều đóng góp vào việc gây dựng và phát triển phong trào võ thuật cổ truyền vào học đường từ bậc mầm non đến đại học.
Với những gì đã làm được trong suốt hàng chục năm qua, võ đường đã thật sự có chỗ đứng vững chắc trong làng võ thuật cổ truyền của thủ đô và cả nước.